Một nội dung quan trọng khác cũng được Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội thông qua sáng nay.
Đó là việc quy hoạch bến xe, bãi đỗ xe, trung tâm tiếp vận và trạm dừng nghỉ trên địa bàn.
Thành phố Hà Nội đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050. Theo đó, hiện tại 4 bến xe là Gia Lâm.
Mỹ Đình, Giáp Bát, nước ngầm đang nằm sâu trong phạm vi đô thị trung tâm.
Tạm thời được giữ lại, tiếp tục khai thác trong giai đoạn quá độ.
Trong giai đoạn trung hạn, Hà Nội sẽ xây dựng bến xe khách Yên Sở với diện tích khoảng 3,4 ha.
Để hỗ trợ các bến xe hiện có. Về lâu dài thì các bến xe khách Yên Sở và nước ngầm sẽ được đồng.
Thời chuyển đổi chức năng thành đầu mối trung chuyển vận tải hành khách công cộng kết hợp bãi đỗ xe.
Trong giai đoạn 2018-2025, thành phố Hà Nội sẽ đầu tư 5 dự án bến xe khách liên tỉnh gồm các bến xe.
Cổ Bi, Đông Anh, Nội Bài, bến phía Nam và bến Sơn Tây 1. Tổng mức đầu tư dự báo khoảng 2.300 tỷ đồng.
Giai đoạn 2025-2030, Hà Nội sẽ đầu tư 12 dự án bến xe khách tại các đô thị vệ tinh.
Với tổng diện tích khoảng 57 ha, tổng mức đầu tư dự báo khoảng trên 3.200 tỷ đồng.